Bão và áp thấp nhiệt đới là hiện tượng thiên tai nguy hiểm, gây ra những thiệt hại to lớn về người và tài sản trên phạm vi rộng.
Trong khi đó, công tác dự báo và phòng chống thiên tai còn nhiều hạn chế.
Đây là nhận định được đưa ra tại hội nghị tổng kết công tác phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn do Bộ Tài nguyên và Môi trường tổ chức.
Theo báo cáo của Viện Khí tượng Thủy văn, tính đến đầu năm đến nay đã có 9 cơn bão và 5 áp thấp nhiệt đới hoạt động ở Biển Đông.
Các cơn bão có xu hướng hoạt động trái quy luật, ảnh hưởng nhiều tới các tỉnh phía Bắc.
Bão gây ra lũ lớn trên các sông, lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt nghiêm trọng xảy ra ở nhiều địa phương.
Trong khi đó ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Trung Bộ lại bị ảnh hưởng sâu sắc bởi hạn hán.
Đặc biệt trong năm 2016 xuất hiện nhiều hiện tượng thời tiết đặc biệt như băng tuyết, mưa đá hay vòi rồng ở nhiều nơi và lặp lại nhiều lần trong một thời gian ngắn.
Do thiếu số liệu quan trắc trên biển nên việc xác định đúng vị trí cường độ của bão còn chưa chính xác và chậm.
Thông tin ý nghĩa của các loại bão chưa được phổ biến đầy đủ đến cộng đồng, các nhà quản lý nên chưa có biện pháp phòng chống phù hợp.
Để nâng cao công tác dự báo trong năm 2017, ngành Tài nguyên Môi trường sẽ đẩy mạnh việc kiểm tra, đôn đốc việc thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật liên quan.
Nâng cao chất lượng bản tin dự báo, cảnh báo thiên tai.
Trọng tâm là nâng cao chất lượng dự báo bão, áp thấp nhiệt đới, lũ, đầu tư trang thiết bị, cơ sở vật chất kỹ thuật và đào tạo nguồn nhân lực cho các đơn vị làm công tác dự báo.